Tính chất của xã hội đen. Theo cáo trạng, vào ngày 6 tháng 4 năm 2017, với mục đích chiếm đoạt số tiền.